Tiết cực đoan như tố lốc, gió giật mạnh. Cùng với đó vẫn có nguy cơ.
Xảy ra lũ quét và sạt lở đất tại một số tỉnh như.

Quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ. Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 4 cấp
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ. Khu vực Hà Nội mây thay đổi, có mưa rào vài nơi, ngày nắng nóng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 27 đến 36 độ.